sáng nay bệnh viện một trăm chín mươi chín bộ công an tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu

nghĩa cửa này càng đặc biệt hơn trong bối cảnh thiếu hụt máu hiện nay
Tình vì đồng đội thân yêu. Chương trình đã thu hút sự tham gia của nhiều cán bộ chiến sĩ các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an đóng chân trên địa bàn. Tại chương trình có hơn 250 cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên của các đơn vị Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Tiểu đoàn đặc nhiệm số 3, Phân viện Khoa học Hình sự, Phòng Cảnh vệ miền Trung, Cục Kỹ thuật nghiệp vụ Bộ Công an tại Đà Nẵng và đông đảo sinh viên các trường cao đẳng đại học trên địa bàn. Trong buổi sáng đầu tiên phát động, bệnh viện đã thu về 250 đơn vị máu. Lượng máu này sẽ được bổ sung vào ngân hàng máu nóng bệnh viện 199 nhằm đáp ứng việc điều trị kịp thời cho bệnh nhân nặng. Cho đi những giọt máu nghĩa tình là tinh thần cao cả, là trách nhiệm vì nhân dân phục vụ của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân. Nghĩa cử này càng đặc biệt hơn trong bối cảnh thiếu hụt máu hiện nay. Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Liên quan đến vụ việc cháu bé 17 tháng tuổi tử vong tại một cơ sở trông giữ trẻ tự phát trên địa bàn xã Vạn Điểm, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Công an huyện Thường Tín đã tạm giữ khẩn cấp đối với Nguyễn Thị An và Nguyễn Thị Lành cùng chú tại huyện Phú Xuyên, Hà Nội để điều tra về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng liên tục thay đổi lời khai.
Sau khoảng một ngày đấu tranh, An và Lành từng bước khai nhận hành vi đánh đập bạo hành dẫn đến thương tích khiến cháu bé tử vong.
Hai đối tượng còn khai nhận đã bạo hành nạn nhân nhiều lần liên tiếp.
Ngoài ra, cơ sở mầm non này hoạt động tự phát đã bị xử phạt 2 lần do không đảm bảo điều kiện hoạt động.
Liên quan đến vụ sát hại người phụ nữ bán nước mía tại phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để cướp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra lệnh bắt giữ khẩn cấp đối với Phan Văn Trung để làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Trung được Nguyễn Văn Nghĩa rủ đi cướp tài sản của nạn nhân tại phường An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Trưa ngày 1 tháng 3, cả hai đến gần nhà.
Nạn nhân, Trung ngồi ngoài quán cà phê, còn Nghĩa vào nhà sát hại nạn nhân, cướp đôi hoa tai và hai điện thoại di động.
Sau khi gây án, cả hai về nhậu và bán tài sản cướp được.
Trung được Nghĩa tường thuật lại quá trình gây án và cũng biết việc Nghĩa chuẩn bị hung khí trước khi đi gây án nên có đủ yếu tố cấu thành tội đồng phạm giúp sức cho Nghĩa trong việc cướp tài sản.
Cả Nghĩa và Trung đều đã bỏ nhà đi sống lang thang. Công an tỉnh Bình Định vừa khởi tố bị can và tạm giam 3 tháng đối với Trần Công Sĩ, Nguyễn Duy Khương và Nguyễn Thành Quý.

Khương dùng một vật giống súng bắn vào Sĩ, thấy vậy Sĩ đã lấy súng bắn đạn pháo về phía Khương và bỏ chạy thì bị Quý và Khương đuổi theo. Sau đó các đối tượng rời khỏi hiện trường. Công an thu giữ hai mảnh kim loại bằng chì nghi là đầu bi tại hiện trường.
Qua xác minh, nguyên nhân dẫn đến vụ ẩu đả là do trong quá trình cai nghiện tại một trung tâm ở thành phố Quy Nhơn, giữa Khương và Sĩ xảy ra mâu thuẫn nên cả hai hẹn nhau cùng giải quyết bằng súng.
Thưa quý vị, si sa bóng cười là các chất kích thích gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe tinh thần của người sử dụng.
Hiện nay shisha và bóng cười đang được giới trẻ sử dụng một cách tràn lan mà không lường trước được những hệ lụy của nó.
Tại thành phố Đà Nẵng, sau lễ ra quân, các tổ liên ngành công an thành phố Đà Nẵng đã tổng rà soát các cơ sở kinh doanh dịch vụ, tụ điểm vui chơi giải trí, kiểm tra đến từng kho chứa hàng và phát hiện thu giữ hàng loạt bình khí cười và shisha.
Thưa quý vị, sau nhiều giờ kiểm tra và tiến hành phá khóa cửa bên trong của cơ sở khói Garden nằm trên đường Trần Văn Trư.
Của quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng thì lực lượng chức năng đã phát hiện rất nhiều bình khí cười và các dụng cụ sử dụng shisha.
Tiến hành kiểm đếm, tổ liên ngành công an quận Hải Châu phát hiện 23 bình dụng cụ, 2 kiện hương liệu, một kiện chứa than dùng để hút xì xa, 8 bình khí cười, 2 bao tải chứa bóng cười.
Qua kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng nói.
tổ liên ngành công an quận hải châu thành phố đà nẵng lực lượng chức năng đã tiến hành lập miếng bản và tạm giữ toàn bộ lô hàng
Điều đáng nói là chủ cơ sở này đã cố tình trốn tránh, không hợp tác mở khóa kho hàng, đến khi tổ liên ngành phát hiện và phá khóa để vào bên trong.